Đối tượng A Thiếp trú tại thôn Con Bành, xã Ngọc Réo, huyện Đắc Hà vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Kon Tum ra quyết định khởi tố bị can và bắt tạm giam về hành vi hiếp dâm trẻ em.
Điều đáng nói, nạn nhân lại chính là con riêng của vợ Athip.
Qua nắm bắt thông tin từ quần chúng nhân dân, đội cảnh sát điều tra tội phạm công an huyện Đắk Hà đã phân công lực lượng bám địa bàn.
Nắm tình hình, xác định đối tượng và bắt A Thiếp bàn giao cho cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh xử lý theo thẩm quyền.
Qua điều tra ban đầu được biết, trong khoảng thời gian từ tháng 2 đến tháng 6 năm 2016.
A Thiếp đã 4 lần thực hiện hành vi quan hệ tình dục với con riêng của vợ, sinh năm 2003.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận toàn bộ hành vi của mình.